Trong ngày 20 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết đang tạm giữ hình sự 15 người liên quan đến vụ tổ chức đánh bạc và đánh bạc quy mô lớn diễn ra tại phường Thủy Xuân, thành phố Thừa Thiên Huế, do Đặng Sứa, Võ Tự Cảnh và Dương Thới trú tại thành phố Huế đứng ra tổ chức.
Sau một thời gian theo dõi, rạng sáng ngày 17 tháng 7, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thừa Thiên Huế tổ chức mật phục, bắt quả tang 36 người đang đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa tại quán cà phê Chín Nhật Lệ ở tổ 3 khu vực 1 phường Thủy Xuân, thành phố Huế.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng thu giữ được 250 triệu đồng, 400 đô la Mỹ, 31 điện thoại di động, 4 xe ô tô, 12 xe máy và hơn 1 triệu đồng tiền sâu cùng một số tang vật khác được dùng để sóc đĩa.
Vụ việc đang được công an Thừa Thiên Huế tiếp tục điều tra làm rõ.